Trong không khí mừng Đảng, mừng xuân mới, sáng nay ngày 4 tháng 2, tức mùng 8 tháng Giêng năm Đinh Dậu 2013.
Tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức ngày hội.
Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm hai nghìn.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu những nét văn hóa, phong tục đặc sắc của 54 dân tộc anh em trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Thay mặt cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới dự chúc Tết cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Ngày hội văn hóa các dân tộc Việt Nam là hoạt động thường niên do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch các tỉnh, thành phố phối hợp tổ chức nhằm góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Tăng cường xây dựng, củng cố khối đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam, thu hút khách du lịch và đẩy mạnh công tác quảng bá, giới thiệu dân tộc Việt Nam.
Trong ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc, đại biểu đồng bào các dân tộc Hơ Mông tỉnh Điện Biên, dân tộc Chăm tỉnh An Giang, dân tộc Tày.
Đại diện nghệ nhân dân tộc sinh sống, hoạt động hàng ngày tại làng, đại diện kiều bào Việt Nam ở nước ngoài đã phát biểu báo công, chúc Tết.
Trình bày những tình cảm và đề xuất, kiến nghị của cộng đồng các dân tộc, đồng bào Việt Nam ở nước ngoài với Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới đồng bào lời thăm hỏi ân cần.
Những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng năm mới, Chủ tịch nước nêu rõ, mỗi dịp Tết đến, xuân về, đồng bào ta dù là người già hay người trẻ.
Dù nơi đồng bằng hay miền núi, dù ở biên giới hay hải đảo, dù ở trong nước hay ngoài nước, dù khác nhau về tín ngưỡng, tôn giáo.
Nhưng đều một lòng hướng về nguồn cội, về đất nước, về dân tộc, về gia đình.
Đây là truyền thống văn hóa quý báu của dân tộc Việt Nam được hun đúc qua suốt chiều dài lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước.
Thưa đồng chí, đồng bào, trong những năm qua, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã từng bước khắc phục khó khăn.
Đạt được những kết quả nhất định, góp phần bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Hàng ngàn lượt đồng bào các dân tộc.
Hơn nửa triệu khách du lịch đã đến làng trong năm 2016.
Hàng chục lễ hội, sự kiện được tổ chức đã góp phần khẳng định sức sống trường tồn của các giá trị văn hóa truyền thống dân tộc.
Và mở ra những triển vọng phát triển văn hóa, du lịch.
Những sự kiện thường niên tôn vinh bản sắc văn hóa dân.
Tinh thần đại đoàn kết, đặc biệt là ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc.
Được tổ chức lần thứ 7, thực sự là điểm hội tụ, lan tỏa truyền thống văn hóa nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Tôi đánh giá cao những cố gắng, nỗ lực của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ban quản lý làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam và đồng bào các dân tộc.
Để làng hoạt động ngày càng có hiệu quả, trở thành ngôi nhà chung của 54 dân tộc anh em.
Chương trình giới thiệu bản sắc văn hóa độc đáo của 54 dân tộc anh em thông qua các tác phẩm nghệ thuật.
Đã góp phần đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, giáo dục về Ngày hội Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Để đồng bào các dân tộc tăng cường sự gắn bó keo sơn, gần gũi, quý trọng nhau như anh em một nhà.
Củng cố tình đoàn kết các dân tộc, khơi dậy lòng tự tôn, tự hào về truyền thống văn hóa dân tộc.
Ý chí và quyết tâm xây dựng Tổ quốc ta giàu đẹp, văn minh.
Quảng bá hình ảnh và nền văn hóa dân tộc Việt Nam với các nước và bạn bè quốc tế.